Tại thành phố Cần Thơ đã diễn ra giao ban toàn quốc về công tác lao động, người có công và xã hội năm 2015.
Đồng chí Đào Ngọc Dung, Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội chủ trì buổi làm việc.
Theo báo cáo, từ đầu năm đến nay, cả nước giải quyết việc làm cho trên 484.000 lao động.
Đưa trên 44.000 người đi làm việc có thời hạn ở nước ngoài theo hợp đồng.
Bên cạnh những kết quả đạt được trong nhiệm vụ phát triển thị trường lao động, tiền lương.
Cải thiện quan hệ lao động, quản lý người lao động nước ngoài làm việc tại Việt Nam.
An toàn vệ sinh lao động, cả nước cũng còn tồn tại nhiều hạn chế như công tác quản lý lao động.
Và dự báo cung cầu lao động chưa sát thực tế, ý thức tuân thủ lao động việc làm của một số đơn vị.
Sử dụng lao động và người lao động chưa cao.
Chỉ đạo tại hội nghị, Bộ trưởng Đào Ngọc Dung đề nghị các địa phương cần tham mưu cho Hội đồng.
Nhân dân tỉnh về các vấn đề liên quan đến công tác của ngành để xây dựng các chính sách.
Đi từ thực tiễn và bắt đầu từ cơ sở mới hiệu quả.
Bộ sẽ tăng cường thanh kiểm tra các lĩnh vực của ngành, nhất là người có công, bảo hiểm xã hội.